Các vấn đề về đa dạng sinh học, môi trường hay là biến đổi khí hậu đã trở thành chủ đề chính.
Và chiếm khá nhiều thời lượng trong các phiên họp từ đầu năm đến nay của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Điều này thì thể hiện quyết tâm của Liên Hợp Quốc trước những tác động tiêu cực của con người với thiên nhiên.
Và tình hình được đánh giá là đang ngày càng nghiêm trọng hơn.
Thập kỷ Liên Hợp Quốc về đa dạng sinh học 2011-2020 sắp kết thúc.
Tuy nhiên, theo đánh giá tại hội nghị thượng đỉnh, đa dạng sinh học toàn cầu vẫn đang suy giảm.
Với tốc độ chưa từng thấy, hơn 1 triệu loài đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng, 75% bề mặt đất.
Và 66% diện tích đại dương bị thay đổi đáng kể bởi hoạt động của con người.
Theo báo cáo mới nhất, lượng khí thải carbon đang nhanh chóng trở lại mức trước khi dịch bệnh bùng phát.
Nồng độ khí nhà kính đạt mức kỷ lục mới, tình trạng cháy rừng, lũ lụt, mưa bão đang ngày càng nghiêm trọng.
Tại hội nghị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các quốc gia thực hiện 6 hành động tích cực.
Để phục hồi tốt hơn sau đại dịch, đầu tư vào các công việc bền vững, không cứu trợ các ngành công nghiệp gây ô nhiễm.
Chấm dứt trợ cấp nhiên liệu hóa thạch, tính đến rủi ro khí hậu trong tất cả các quyết định chính sách và tài chính.
Làm việc cùng nhau và cuối cùng, quan trọng nhất là không ai bị bỏ lại phía sau.